nghiên cứu đề xuất sự hỗ trợ về phương tiện nguồn lực từ các ban chỉ đạo quốc gia ủy ban quốc gia và huy động các nguồn tài trợ viện trợ hợp pháp khác để xây dựng lực lượng dự bị thường trực của bộ công an tinh gọn mạnh đáp ứng được yêu cầu thực tiễn đặt ra hiện nay
Thống chính trị và toàn dân trong công tác phòng ngừa tội phạm, kịp thời khắc phục những sơ hở, thiếu sót, những nguyên nhân có thể làm nảy sinh tội phạm. Do đó, tình hình tội phạm thời gian qua được kiềm chế, số vụ phạm tội về hình sự liên tục được kéo giảm so với năm liền kề. 10 tháng đầu năm 2021 giảm 11,23% so với cùng kỳ năm 2020. Tuy nhiên, công tác phòng ngừa tội phạm còn nhiều vấn đề, tình hình tội phạm còn diễn biến phức tạp, đặc biệt đại dịch COVID-19 cũng tác động mạnh mẽ đến kinh tế, an sinh xã hội. Vì vậy, nguy cơ gia tăng tội phạm là rất lớn. Đây là những vấn đề thực tiễn đặt ra cần có lời giải về mặt lý luận.
Tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung phân tích, đánh giá những vấn đề mới về lý luận và thực tiễn công tác phòng ngừa tội phạm, nhất là công tác phòng ngừa xã hội, hạn chế các nguyên nhân, điều kiện phát sinh tội phạm, phân tích, đánh giá, nhận diện và dự báo tình hình tội phạm, nhất là những vấn đề phức tạp nổi lên cần tập trung giải quyết hiện nay về tội phạm hình sự, tham nhũng, kinh tế, buôn lậu, tội phạm vi phạm về môi trường, tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm về ma túy. Từ đó đề
Xuất các giải pháp phòng ngừa hiệu quả phù hợp với tình hình hiện nay. Bản tin tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác. Vào cuối giờ sáng ngày hôm nay, 30 tháng 11, sau một ngày xét xử, Hội đồng xét xử phúc thẩm của Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã tuyên án vụ án xảy ra tại công ty Nhật Cường. Điểm đáng chú ý là Hội đồng phúc thẩm không chấp nhận kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội cũng như quan điểm của luật sư, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội tại phiên phúc thẩm.
Về trách nhiệm dân sự, hội đồng xét xử buộc các bị cáo phải liên đới bồi thường 221 tỷ đồng mà công ty Nhật Cường thu lợi bất chính trong vụ án. Tuy nhiên, các bị cáo có quyền khởi kiện Bùi Quang Huy là tổng giám đốc công ty Nhật Cường hiện đang bỏ trốn, yêu cầu bồi hoàn các khoản tiền phải nộp trong vụ án này.
Về hình phạt hình sự, hội đồng xét xử quyết định chỉ chấp nhận một phần kháng cáo của bị cáo Nguyễn Bảo Trung, trú tại phường Phương Mai, quận Đống Đa, Hà Nội về giảm nhẹ hình phạt.
Vì đã bồi thường thiệt hại 2 tỷ đồng trong vụ án, không chấp nhận kháng cáo về trách nhiệm dân sự của bị cáo này. Hội đồng xét xử quyết định giảm án cho bị cáo Nguyễn Bảo Trung từ 8 năm tù xuống 6 năm tù. Các bị cáo còn lại giữ nguyên mức án sơ thẩm.
Trước đó, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án sơ thẩm đối với 14 bị cáo trong vụ này, trong đó bị cáo Nguyễn Bảo Ngọc là giám đốc tài chính 14 năm tù giam, bị cáo Nguyễn Thị Bích Hằng là kế toán trưởng bị phạt 3 năm 6 tháng tù.